không bảo hành đang được bày bán công khai tại các khu chợ dân sinh. Tại một quầy ở chợ Xanh, chúng tôi được giới thiệu một số mặt hàng đến từ Hàn Quốc, Thái Lan hay Việt Nam. Dù được quảng cáo là hàng Thái nhưng lại có chữ Trung Quốc. Cái đấy thì chị không biết, chị không biết. Điều này đến chính người bán cũng không thể lý giải vì sao. Chị bán ở này còn đâu ở trên mạng chị không xem hết. Cái này là 90 này, cái này là 70. Loại này là của nước nào đây? Thái. Sử dụng thì sao? Thế này ấy. Ừ. Thì cứ mở ra pha thoải mái à. Của Thái mà sao tem tem Trung Quốc cái này? Đâu rồi? Ừ, đâu đâu đâu đâu. Cái gì đây? Rồi hiểu thế thì chị cũng không giải thích được. Không sao đâu mà dùng được. Em thấy bây giờ nói thật, đồ ăn của mình ăn nhiều là toàn Trung Quốc chứ lấy.
Muốn nhuộm tóc tức là ta phải tác động đến sợi tóc, ví dụ như là ta tẩy màu nó thì dứt khoát nó có ảnh hưởng đến da đầu. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai là khi ta đưa chất màu lên thì cái chất màu nó bám vào sợi tóc thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái da đầu của chúng ta.
Nhưng mà khi mà nhuộm xong thì thường hay người ta khuyến cáo là gội rồi rửa như thế nào đấy để cho nó sạch. Nhưng mà trong cái thời gian mà nhuộm ấy thì thế nào cái da đầu chúng ta cũng đã gọi là tiếp xúc với lại những các cái hóa chất người ta sử dụng trong cái quá trình nhuộm.
Thì rất là dễ gây đến những cái bệnh da đầu, ví dụ như là vảy nến hoặc là những cái bệnh về chốc, gọi là người ta gọi là nó có những cái mụn nhỏ nhỏ, tức là nhiễm trùng chân tóc ấy. Thế và các cái bệnh khác mà do cái tác động của hóa chất nó gây nên nó ngứa ngáy rồi có thể nó phát ban, những cái chuyện như vậy.
Được bạn bè giới thiệu, Minh Thùy đã mua một sản phẩm nhuộm tóc trên mạng với giá rẻ, phù hợp với túi tiền sinh viên.
Tuy nhiên tiết kiệm đâu chưa thấy, chỉ thấy sau khi sử.
Rụng, da đầu bị mẩn đỏ, bong tróc, tóc bị xơ rối và gãy rụng nhiều. Điều này khiến Thùy rất lo lắng cho tình trạng tóc của mình.
Mình sử dụng sản phẩm này tầm 2 đến 3 tháng trước rồi, tại vì là cũng muốn thay đổi cái kiểu tóc cho nó mới mẻ ấy.
Search trên mạng thì thấy giá thành nó khá là rẻ và với cả là bạn bè cũng thấy dùng khá là nhiều, cho nên là cũng muốn mua về để dùng thử.
Đến ngay ngày hôm sau thì mình thấy bắt đầu ngứa nhiều hơn và cảm thấy rát, và mình gãi thì lúc gãi thì da đầu bong tróc rất là nhiều và có những cái chỗ mà nó còn chảy máu ra nữa.
Lúc đấy thì mình rất là hoang mang và mình không biết là bắt đền ai cả, tại vì nhắn tin cho shop thì shop không xử lý cho mình.
Không biết phải nhờ ai thì lúc đấy là mình phải đến bệnh viện để gặp bác sĩ.
Thuốc nhuộm tóc liệu có gây ung thư? Đây vẫn là câu hỏi gây nhiều tranh cãi.
Trong thế kỷ trước, một số tài liệu đã chỉ ra mối tương quan giữa thuốc nhuộm tóc và khối u máu, đồng thời chất gây ung thư cũng được tìm thấy trong một số loại thuốc nhuộm tóc.
Tuy nhiên, từ những năm 1980, người ta đã nghiên cứu loại thuốc nhuộm tóc và nhận thấy rằng vi khuẩn khi tiếp xúc với thuốc nhuộm tóc sẽ biến đổi, bôi thuốc nhuộm tóc lên lông động vật cũng không phát hiện tế bào ung thư.
chính vì vậy tổ chức y tế thế giới who xếp thuốc nhuộm tóc lên lông động vật cũng không phát hiện tế bào ung thư
Tóc vào loại chất gây ung thư cấp 3, tức là không thể phân loại được khả năng gây ung thư cho người và nó ngang với cà phê.
Dù vẫn còn thiếu các nghiên cứu quy mô lớn để khẳng định thuốc nhuộm tóc gây ra bệnh ung thư, thế nhưng những nguy cơ đối với sức khỏe như dị ứng, tổn thương gan, hại thận, nhiễm kim loại nặng là hoàn toàn có thể xảy ra nếu người tiêu dùng chủ quan sử dụng các sản phẩm không rõ nguồn gốc đang bán tràn lan trên thị trường.